Tòa án Nhân dân cấp cao tại Đà Nẵng vừa mở phiên xét xử phúc thẩm đối với hai bị cáo là Đào Thị Mình, trú tại huyện Ea Súp và Lý Văn Quân, trú tại huyện Krông Bông, tỉnh Đắk Lắk, cùng về hai tội danh giết người và cướp tài sản.
Theo bản án sơ thẩm, Mình và ông Lý Văn Nó là vợ chồng nhưng thường xuyên mâu thuẫn. Mình đã thống nhất với Quân tìm cơ hội giết ông Nó để tự do quan hệ với nhau.
Ngày 6 tháng 3, tại khu vực dãy điều ở xã Cư Mơ Lan, Quân đã đánh và dùng đá đập liên tiếp vào mặt ông Nó dẫn đến tử vong. Sau đó Quân và mình khiêng thi thể nạn nhân lên đồi, gian cảnh nạn nhân treo cổ tự tử, đồng thời cướp một điện thoại và 2 triệu đồng của ông Nó.
Ngày 15 tháng 9, tòa án cấp sơ thẩm tuyên phạt Quân tử hình về tội giết người, 4 năm tù về tội cướp tài sản, tuyên phạt Đào Thị Mình chung thân về tội giết người, 4 năm tù về tội cướp tài sản. Sau đó Quân có đơn xin giảm nhẹ hình phạt và đại diện gia đình của nạn nhân xin giảm nhẹ hình phạt cho mình.
Tuy nhiên, sau khi xem xét các tình tiết có trong hồ sơ vụ án, hội đồng xét xử phúc thẩm đã tuyên y án đối với hai bị cáo.